Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa phẫu thuật lấy dị vật là một chai nhựa dài 20 cm từ hậu môn cho một người đàn ông 36.
Tuổi. Trước đó vào ngày 6 tháng 3, người đàn ông đến viện cấp cứu trong tình trạng đau vùng hạ vị, không thể đi tiêu, hậu môn trực tràng còn bị kẹt một chai nhựa.
Bệnh nhân cho biết do muốn đặt khoái cảm nên đã tự nhét chai nhựa vào hậu môn, tuy nhiên đã lỡ tay để chai trượt vào bên trong.
Kết quả chụp X quang cho thấy dị vật nằm cách hậu môn khoảng 5 cm nên bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật cấp cứu ngay.
Các bác sĩ đã gây mê, mổ lấy dị vật cho bệnh nhân. Do dị vật nằm gần hậu môn nên chưa trượt sâu quá, việc lấy dị vật cũng thuận lợi.
Theo các bác sĩ, chậm lấy dị vật, bệnh nhân có thể bị tắc ruột, vỡ ruột, nguy hiểm đến tính mạng.
Gần đây, tại một số các bệnh viện liên tiếp cũng ghi nhận các vụ cấp cứu do mắc dị vật ở hậu môn vì tự sướng tìm cảm giác khoái cảm.
Mới đây nhất, cũng theo thông tin từ Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, tp hcm cho biết.
Các bác sĩ khoa ngoại tiêu hóa đã tiến hành phẫu thuật thành công cho một trường hợp bị mắc dị vật khủng là một quả dưa leo trong vùng hậu môn trực tràng.
Bệnh nhân là nam thanh niên tên BGM, 19 tuổi ở Long An, nhập viện trong tình trạng tỉnh táo.
Theo lời kể của bệnh nhân, do muốn thử cảm giác lạ, M đã nhét một quả dây leo rất to vào vùng hậu môn.
Sau đó trượt tay nên kẹt vào sâu bên trong.
Bệnh nhân đã cố gắng dặn đi vệ sinh và dùng tay để lấy ra, tuy nhiên không được nên đã tới bệnh viện địa phương.
Ngay sau đó được chuyển tuyến lên bệnh viện tuyến trên.
Tại bệnh viện Nguyễn Tri Phương, các bác sĩ đã tiến hành nội soi trực tràng cho bệnh nhân.
Và xác định quả dưa leo dài hơn 10 cm, thuôn dài rất chắc, bề mặt tương đối chân láng. Di vật vừa to, nằm sâu trong lòng trực tràng.
Do kích thước dị vật quá lớn, tiến hành cắp qua nội soi thất bại.
Các bác sĩ đã phải nội soi, đề nghị hội trần với các bác sĩ khoa ngoại tiêu hóa.
Bệnh nhân nhanh chóng được chuyển tới khoa phẫu thuật gây mê hồi sức.
Quá trình phẫu thuật, các bác sĩ đã dùng kẹp có móc, kẹp chặt nhẹ nhàng, xoay vòng và kéo ra ngoài.
Hiện tại, sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định và đã xuất viện, hẹn tái khám.
một vụ việc khác tương tự cũng đã xảy ra vào ngày mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm hai mươi ba
Các bác sĩ khoa ngoại tổng quát Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận đã tiếp nhận một nam thanh niên cũng 19.
Tuổi, nhập viện trong tình trạng đau vùng hậu môn do đã đưa một cây xúc xích vào trong hậu môn bởi muốn thử cảm giác mới lạ.
Bệnh nhân đã cố gắng lấy cây xúc xích ra, tuy nhiên không thành công.
Do tâm lý ngại ngùng nên 2 ngày sau anh mới tới bệnh viện để can thiệp.
Qua nội soi trực tràng, các bác sĩ đã thực hiện lấy dị vật qua đường hậu môn trực tràng.
Nong hậu môn, sử dụng kẹp sắt cắp dị vật ra ngoài.
Hình ảnh clip đã ghi lại một cây xúc xích có chiều dài khoảng 15 cm, khi lấy ra vẫn còn nguyên hai đai kim loại.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Đức, khoa phẫu thuật tiết niệu, nam học, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội cho biết.
Một số người thích thủ dâm qua đường hậu môn thường xuất phát bởi lý do muốn thử cảm giác khoái cảm và mới lạ.
Do người thủ dâm cảm thấy thích được cảm giác kích thích này, ở bên trong thành của trực tràng có tuyến tiền liệt tuyến.
Khi có một vật tác động vào tuyến tiền liệt này sẽ lặp đi lặp lại rất nhiều lần như một hình thức massage.
Sẽ khiến cho tuyến tiền liệt tuyến tiết ra chất dịch, từ đó người thủ dâm qua đường hậu môn cũng đạt được khoái cảm nhất định.
Khi các bác sĩ đã chẩn đoán có dị vật ở bên trong đường tiêu hóa dưới, đầu tiên cần phải làm đó là khai thác thông tin từ bệnh nhân.
Qua khai thác thông tin từ bệnh nhân, bác sĩ sẽ xác định được dị vật của đường tiêu hóa là gì.
Sau đó các bác sĩ tiến hành nội soi trực tràng bằng các biện pháp tiền mê, gây mê tĩnh mạch và nội soi ngược dòng từ đường hậu môn đi lên để xác định được hình dạng, kích thước của di vật.
Qua đó sẽ quyết định dùng biện pháp nội soi hay mổ để lấy dị vật ra. Với phương pháp nội soi sẽ dùng banh, kẹp, móc dị vật ra ngoài trong trường hợp dị vật không có đầu sắc nhọn.
Nếu trong trường hợp nội soi có nhiều nguy cơ thủng hoặc gây chảy máu trực tràng, không thể kéo dị vật ra ngoài được, thì các bác sĩ năm khoa sẽ hội chẩn với các bác sĩ chuyên khoa tiêu hóa để quyết định có mổ lấy dị vật ra ngoài hay không, đảm bảo an toàn cho trực tràng của bệnh nhân, bởi vùng trực tràng là vùng chứa rất nhiều phân, nguy cơ nhiễm trùng rất cao.
Tùy thuộc vào dị vật bị kẹt ở trong hậu môn là thực phẩm hay đồ chơi tình dục. Nếu dụng cụ bị kẹt là những loại thực phẩm, xúc xích, dưa chuột, cà rốt, cà tím, thông thường nếu để quá 3 tới 5 ngày thì các loại thực phẩm này sẽ bị phân hủy một phần nào đó và gây nên nhiễm trùng. Bởi trực tràng vẫn tiết ra một lượng men tiêu hóa dù rất ít nhưng vẫn có thể tiêu hóa các loại thực phẩm này.

tuy thuộc vào dị vật bị kẹt ở trong hậu môn là thực phẩm hay đồ chơi tình dục nếu dùng cụ bị kẹt là những loại thực phẩm này sẽ bị phân hủy một phần nào đó và gây nên nhiễm chủng bởi trực tràng vẫn tiết ra một lượng men tiêu hóa các loại thực phẩm này
tuy thuộc vào dị vật bị kẹt ở trong hậu môn là thực phẩm này sẽ bị phân hủy một phần nào đó và gây nên nhiễm chủng bởi trực tràng vẫn tiết ra một loại thực phẩm này